Sau phiên lọc ảo, cuối cùng, nhiều trường đại học đã bắt đầu công bố điểm chuẩn chính thức năm 2000.
Đặc biệt, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, từ thời điểm này trở đi.
Các trường tuyệt đối không được điều chỉnh danh sách trúng tuyển chính thức.
Năm nay là năm đầu tiên quy định điểm sàn cho khối ngành sức khỏe là 18 điểm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã yêu cầu các trường phải công bố.
Và chủ động cập nhật ngưỡng đảm bảo chất lượng đúng thời gian.
Ngay khi hệ thống lọc ảo đóng, xác nhận điểm chuẩn khối ngành sức khỏe tuyển sinh trung bình của các trường từ 18 đến 21 điểm, đảm bảo đủ chất lượng cho việc.
từ mười tám đến hai mươi một điểm đảm bảo đủ chất lượng cho việc đào tạo
Đặc biệt, điểm sàn năm nay thể hiện sự phân tầng chất lượng cho cả hệ thống.
Có những trường lấy 13, 14 điểm, nhưng cũng có những trường lấy 23, 24 điểm.
Và đặc biệt, thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo trong toàn hệ thống.
Thì có tới 23 lượt ngành có điểm sàn từ 18 đến 24 điểm.
Nhìn vào sự phân tầng chất lượng đó có thể thấy, tất cả các trường đều phải tự lo xây dựng thương hiệu.
Và chất lượng của mình thông qua điểm trúng tuyển mà các trường công bố. Cái điều này nó thể hiện rằng là những cái trường mà có điều kiện đảm bảo chất lượng khác nhau thì nó cũng thể hiện qua cái chính sách điểm sàn. Rồi là những cái trường mà xác định ở những phân khúc chất lượng khác nhau nó cũng thể hiện qua đó.
Một cái điều tốt là xã hội nhìn vào cái điểm trúng tuyển của các trường.
Có thể thấy được rằng là chất lượng của các trường như thế nào để đánh giá, để lựa chọn.
Tại sao những cái trường lớn như Bách Khoa phải làm công tác truyền thông?
Chúng tôi cho rằng đây là trách nhiệm của nhà trường đối với người học.
Không phải vì chúng ta chèo kéo, không phải chúng ta lôi kéo.
Mà chúng ta làm cho phụ huynh và học sinh hiểu rõ về cái đào tạo của nhà trường.
Về cái cơ hội việc làm của các em sau khi ra trường, cơ hội được tiếp tục học tập hoặc là tiếp tục mà đi du học.
Đây chính là những cái điểm mà đã thu hút học sinh.
Bắt đầu từ ngày mai, các thí sinh trúng tuyển sẽ đến trường làm thủ tục nhập học.
Đối với các trường không tuyển đủ thí sinh trong đợt một.
Có thể tiếp tục tuyển sinh nguyện vọng 2 từ ngày 28 tháng 8.